Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh, những ngày qua trên địa bàn tỉnh Lào Cai thường xuyên xuất hiện tình trạng mưa lớn.
Vì vậy, người dân cần tăng cường các biện pháp đề phòng xảy ra lốc xoáy, lũ quét và sạt lở đất.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên nhiệt độ tại các huyện của Lào Cai đồng loạt giảm, kèm theo lượng mưa liên tục gia tăng cả về lượng và diện.
Trong đó nhiều địa phương xuất hiện mưa lớn như Văn Bàn, Sapa, Bắc Hà và Bảo Yên.
Do mưa liên tục trong nhiều ngày, rất dễ xảy ra tình trạng lũ quét và sạt lở đất.
Người dân các huyện vùng núi cần chủ động đề phòng các tình huống bất ngờ có thể phát sinh.
Đặc biệt các hộ dân sinh sống gần các khe suối, chân đồi, ven sông phải thường xuyên theo dõi diễn biến của thời tiết để có biện pháp phòng chống kịp thời.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai cần nhanh chóng thông tin dự báo cho người dân về tình hình thời tiết.
Ra soát đưa các hộ dân sinh sống trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn, đẩy nhanh tiến độ các công trình thủy lợi trước mùa mưa bão.